Bịt kín khẩu trang, mang theo một chiếc túi và trong đó có một số công cụ như bình xịt hơi cay, đạn súng tự chế. Mặc dù bảo vệ đã nhắc nhở mở khẩu trang ra, nhưng đối tượng vẫn không mở và tiến vào trong ngân hàng rồi rút một khẩu súng tự chế ra bắn một phát đạn ngay tại hiện trường.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.